Chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng của người mua đất dự án, Nguyễn Vĩnh Sơn, giám đốc công ty cổ phần đầu tư và phát triển SQ Vĩnh Phát.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2021, Sơn quen biết một người phụ nữ ở thành phố Đà Nẵng.
Thời điểm này, người phụ nữ đang quan tâm đến dự án Vịnh An Hòa City nên liên hệ và được Sơn hứa hẹn tạo lòng tin.
Về khả năng có thể giao dịch mua bán tại dự án nói trên.
Từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2021, nạn nhân nhiều lần chuyển cho Sơn với tổng số tiền lên đến hơn 20 tỷ đồng để đặt cọc.
Nhưng thực chất, chủ đầu tư dự án trên không mua bán đất nền.
Khi mọi việc vỡ lở, nạn nhân liên hệ với Sơn thì được biết tiền của mình đã bị Sơn đầu tư hết vào chứng khoán và tiền ảo, bị thua lỗ hết.
Một nhóm đối tượng táo tợn xông vào nhà dân tấn công để cướp tài sản vừa bị công an huyện Tịnh Sơn, tỉnh Quảng Ngãi nhanh chóng bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ bao gồm Nguyễn An, Nguyễn Văn Hiệp và Nguyễn Văn Tâm đều trú tại Quảng Ngãi.
Chiều ngày 6 tháng 8, ba đối tượng trên đã xông vào nhà của bà Cao Thị Thảo gây thương tích rồi cướp số tiền trên 4 triệu đồng và một điện thoại di động.
Hiện công an huyện Tịnh Sơn đã tạm giữ hình sự đối với cả ba đối tượng và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mưa lũ trong những ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản của người dân tại một số địa phương trên cả nước.
Đã có 8 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Tại tỉnh Lào Cai, mưa lũ làm một người thiệt mạng, 104 ngôi nhà bị ảnh hưởng, gần 200 hecta lúa ngô hoa màu bị ngập, hư hại nhiều công trình thủy lợi, công trình cấp nước ở các địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái, mưa lũ gây sạt lở đất, làm hư hại nhiều nhà cửa của người dân, làm gãy và cuốn trôi 3 cột điện 35 kV khiến toàn huyện bị mất điện.
Mưa lớn cũng đã làm cho công trình nhà lưu trú huyện ủy Tu Mơ Rông của tỉnh Kon Tum bị sụt móng, gây sạt lở hư hỏng 76 vị trí trên các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ, liên thôn, liên xã.
Tại Sơn La, một người ở xã Triềng Lao thiệt mạng do bị lũ cuốn trôi, hàng trăm nhà dân và hoa màu bị ảnh hưởng, ước tính thiệt hại là gần 12 tỷ đồng.
Thưa quý vị, đang học tập tại trường quân sự quân khu 2 ở thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vàng A Vừ đã trốn khỏi doanh trại rồi di chuyển đến Thanh Hóa.
Khi bị công an phát hiện, đối tượng lợi dụng sơ hở tiếp tục bỏ trốn ra Hà Nội.
Ngày 5 tháng 7, quân nhân Vàng A Vừ sinh năm 2003, trú tại bản Đề Chia B, xã Pú Nhung, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, học tập tại trường quân sự quân khu 2 đã trốn khỏi doanh trại.
Đến ngày 14 tháng 7, lực lượng chức năng phát hiện Vừ tại khu vực xã Thanh Tân, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Nên đã mời Vừ vào trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ cán bộ trường quân sự quân khu 2 đến nhận bàn giao, Vừ đã lợi dụng sơ hở tiếp tục bỏ trốn.
Đến 21 h ngày 7 tháng 8, Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Công an phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Phát hiện và bắt giữ Vàng A Vừ khi đang lẩn trốn tại một khu đô thị thành phố Hà Nội.
Cơ quan chức năng đã thông báo cho trường quân sự quân khu 2 đến nhận quân nhân đào ngũ Vàng A Vừ theo đúng quy định.
Thưa quý vị, tín dụng đen đã và đang gây ra những hệ lụy khôn lường cho xã hội.
Thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi và sự móc nối ngày càng khăng khít hơn.
Khi có vụ việc, các đối tượng cho vay lãi nặng đều là người thân trong một gia đình.
Kẻ tung, người hứng, các thành viên trong đường dây đã đưa các con nợ vào những cái bẫy được đặt sẵn.
Đầu năm 2023, từ các nguồn tin trinh sát, Công an tỉnh Yên Bái xác định trên địa bàn thành phố Yên Bái xuất hiện nhóm đối tượng.
Đều là người thân trong một gia đình có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong số đó có những trường hợp từng có tiền án về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hình sự.
Quá trình cho vay, các đối tượng đều thỏa thuận bằng miệng về mức lãi suất và đưa tiền mặt cho người vay.
Nhằm che đậy các thủ đoạn cũng như chứng cứ hoạt động phạm tội của chúng.
Các đối tượng trong vụ án là những đối tượng có mối quan hệ gia đình.
Có nhiều tiền án tiền sự về ma túy và về hình sự.
Và thực hiện hành vi phạm tội với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt.
Các đối tượng có móc nối với nhau và trong một gia đình và cũng có sự trao đổi bàn bạc.
Kinh nghiệm để mà đối phó với cơ quan chức năng, tránh sự phát hiện, điều tra xử lý với cơ quan chức năng.
Trong quá trình mà các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội là các đối tượng không lưu giữ lại.
Không lưu giữ lại những cái giấy tờ tài liệu gì mà đều trao đổi bằng miệng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén, lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh và tiến hành bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Hoài Thương, Vũ Duy Đức, Nguyễn Xuân Hưng, Vũ Thị Đạt, Vũ Thị Hoa Tiến và Dương Ngọc Lâm.
Phòng cảnh sát hình sự đã đồng loạt tiến hành khám xét khẩn cấp 4 địa điểm là nơi ở của các đối tượng.
Quá trình khám xét thì chúng tôi thu giữ nhiều tài liệu, đồ vật liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Quá trình làm việc với phòng cảnh sát hình sự thì các đối tượng ban đầu không khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Nhưng với tài liệu chứng cứ đã thu thập được cùng với sự chỉ đạo quyết liệt của ban chuyên án thì cuối cùng các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Các đối tượng trên cho vay bằng hình thức bốc bắt họ với mức lãi suất giao động từ 3.000 đến 10.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Khi các con nợ không có đủ tiền trả gốc và lãi thì các đối tượng tiếp tục dẫn.
Họ gặp các trường hợp khác là người thân trong gia đình để vay tiền trả cho mình.
Đến thời hạn trả nợ, các đối tượng gọi điện thoại đe dọa, một số trường hợp bị khủng bố bằng việc gây ra các vụ gây rối trật tự công cộng hoặc đánh gây thương tích cho các nạn nhân để đòi nợ.
Cho vay hình thức bốc bắt họ là 24 triệu, em thu thành 25 triệu trong vòng 30 ngày.
Với hình thức bốc bắt họ 38 triệu, 30 triệu em thu thành 38 triệu.
Trong vòng 38 ngày.
Với thủ đoạn tinh vi này, ngoài tiền lãi được thụ hưởng, các đối tượng trong ổ nhóm vẫn bảo toàn nguồn vốn bỏ ra vì đồng tiền thực chất được luân chuyển trong nhóm 6 đối tượng.
Và cũng bằng chiêu thức này, các đối tượng trong ổ nhóm có thể thu được số tiền gốc và số tiền lãi quay vòng trong những người thân trong gia đình.
Việc triệt phá thành công, trấn áp mạnh mẽ, quyết liệt với các loại tội phạm mà hoạt động tín dụng đen, đòi nợ thuê trên địa bàn đã được kiềm chế và ngăn chặn.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Theo dự kiến về khung kế hoạch thời gian năm học 2023-2024 đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên của thành phố Hà Nội.
Học sinh mầm non và phổ thông sẽ tựu trường sớm nhất là vào ngày 28 tháng 8, riêng lớp 1 tựu trường sớm nhất là từ ngày 21 tháng 8.
Ngày khai giảng được tổ chức thống nhất toàn thành phố là vào ngày 5 tháng 9.
kết thúc học kỳ một trước ngày mười năm tháng một năm hai nghìn mười tám

hoàn thành kế hoạch giáo dục học kỳ hai trước ngày hai mươi năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Và kết thúc năm học trước ngày 31 tháng 5 năm 2020.
Xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 30 tháng 6 năm 2025.
Hoàn thành tuyển sinh các lớp đầu cấp trước ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội xem xét đưa giáo viên mầm non vào nhóm ngành nghề nặng nhọc độc hại.
Đây là thông tin được Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo đưa ra tại Diễn đàn Người lao động năm 2000.
Và thông tin này cũng đang nhận được sự quan tâm và chờ đợi của rất nhiều giáo viên mầm non.
Lớp nhà trẻ từ 6 đến 12 tháng tuổi của một trường mầm non công lập trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Sáng là 6:30 là cô đến trường.
Cô đến trường là cô dọn dẹp sơ đó, kê bàn ăn cỡ 7 giờ kém.
Trẻ bắt đầu đến là cô cho trẻ ăn.
tám giờ mười năm là bắt đầu đến
Bắt đầu là pha sữa cho trẻ uống.
Trẻ uống có trẻ thì cầm bình ti được.
Có trẻ không mình phải đút đút bằng muỗng.
Rồi xong là cỡ 8:30 là trẻ vào phòng ngủ.
Trẻ ngủ cả 9 giờ rưỡi là trẻ lại dậy.
Tới 10 giờ là bắt đầu là ăn trưa.
Cỡ 11 giờ rưỡi là bắt đầu cho trẻ là uống sữa tiếp.
Cỡ hơn 12 giờ, 12 giờ là bắt đầu là vô ngủ.
Giờ là trẻ là dậy.
Rồi 2:30 là bắt đầu trẻ là ăn chiều.
Ăn chiều xong là cỡ 3:30, 4 giờ kém là bắt đầu là cho trẻ uống sữa.
Rồi bắt đầu tới 4 giờ rưỡi là phụ huynh đến đón về.
Có nhiều phụ huynh bận việc như là hơn 5 giờ, nhiều bữa tới 5 giờ rưỡi là phụ huynh mới đón về.
Công việc ở nhà giữa mình và cháu là mình đã thấy vất vả rồi.
Nhưng mà mình thấy các cô là người lạ của các cháu.
Nhưng mà các cô quan tâm các cháu.
Rồi các cô tạo điều kiện cho gia đình, cho cha mẹ.
Thì mình thấy là các cô quá vất vả.
Mỗi lần dỗ với chăm rồi cho con ngủ ở nhà mình một đứa không.

cô vẫn lo được hết cho mọi người nên em thấy là rất là tự
Với khoảng 10 tiếng đồng hồ đứng lớp mỗi ngày, giáo viên mầm non có thời gian làm việc nhiều nhất so với giáo viên ở tất cả các cấp học.
Gấp 2 đến 3 lần giáo viên tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Các cô quán xuyến mọi khâu từ dạy dỗ cho đến ăn ngủ, đi vệ sinh của các con.
Gần như 100% giáo viên mầm non khi bước chân vào nghề sau từ 3 đến 5 năm thì các cô bị hư giọng hết. 100%.
Áp lực về thời gian, khối lượng công việc, sức khỏe thể chất của giáo viên mầm non bị ảnh hưởng.
Đó là chưa kể đến những áp lực tâm lý nặng nề mà các cô không ít lần trải qua.
Khi mà dù chỉ là một trây xước nhỏ của các bé không nhận được sự thông cảm của phụ huynh.
Nếu bổ sung nghề giáo viên mầm non vào nhóm ngành nghề nặng nhọc, độc hại.
Sẽ là việc đánh giá đúng những khó khăn vất vả, thậm chí nặng nhọc, nguy hiểm mà hàng vạn giáo viên mầm non đang phải đối mặt.
Đối với mầm non.
Đưa vô nghề độc hại thì em thấy là nó rất là hợp lý.
Tại vì các cô không những mà làm việc về đầu óc mà các cô phải làm việc về chân tay.
Tất cả các giác quan của cô phải hoạt động liên tục từ sáng tới tối.
Nếu như mà mình đưa vào để hỗ trợ thêm cho giáo viên thì họ sẽ có cái động lực để mà hoàn thành tốt hơn cái công việc.
Mà họ sẽ nhiều khi cái mệt mỏi của họ, họ sẽ dù ra họ cũng được an ủi bớt phần nào.
Nên em nghĩ đó là một cái đề xuất hay.
Khi thuộc nhóm công việc.
Nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm, giáo viên mầm non sẽ được hưởng quyền lợi như phụ cấp nghề nghiệp nặng nhọc.
Tuổi nghỉ hưu được thấp hơn và một số chế độ chính sách.
Với những giáo viên tâm huyết, dù có được nhận những quyền lợi như vậy hay không.
Họ vẫn làm việc với tất cả trách nhiệm và hơn hết là tình yêu thương trẻ.
Nhưng rõ ràng sự ghi nhận đúng về công việc sẽ là niềm động viên để giúp vơi bớt những nhọc nhằn của các cô.